Miếng giúp bình ổn thị trường vàng sau khi liên tục lập đỉnh. Thành phố Hồ Chí Minh bội thu từ ngày hội du lịch với hơn 160.000 lượt khách đến tham quan mua sắm.
Kính chào quý khán giả đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình hôm nay.
Còn bây giờ là nội dung chi tiết và mở đầu là thông tin đến từ Bắc Giang.
Bị người dân tố cáo thu tiền hợp đồng thuê chợ thế nhưng không nộp vào ngân sách nhà nước mà chi tiêu vào mục đích khác.
Nguyễn Văn Quang, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn An Châu và Vi Thị Thắm là kế toán Ủy ban nhân dân thị trấn An Châu.
Vừa bị công an huyện Sơn Động, tỉnh Bắc Giang tiến hành khởi tố bắt tạm giam để điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Trước đó, cơ quan điều tra đã tiếp nhận tin báo của quần chúng nhân dân về việc từ năm 2021 đến năm 2024.
Bị can Quang đã ký hợp đồng giao hợp tác xã chợ An Châu tổ chức kinh doanh khai thác.
Duy trì hoạt động chợ trung tâm huyện Sơn Động.
Theo điều khoản hợp đồng, hàng tháng Hợp tác xã chợ An Châu sẽ phải nộp cho Ủy ban Nhân dân thị trấn An Châu 15 triệu đồng để nộp vào ngân sách nhà nước.
Tuy nhiên, Nguyễn Văn Quang đã lợi dụng chức vụ quyền hạn, chỉ đạo Vi Thị Thắm thực hiện trái công vụ.
Không nộp đầy đủ số tiền phí trợ thu được vào ngân sách nhà nước mà giữ lại để sử dụng chi cho mục đích khác sai quy định.
Gây thiệt hại cho nhà nước số tiền là 340 triệu đồng.
Còn tại Quảng Bình.
Công an huyện Bố Trạch vừa đấu tranh thành công chuyên án lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Bắt giữ đối tượng Nguyễn Thị Thúy Liễu sinh năm 2002.
Trú tại xã Thái Hòa, huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
Bước đầu xác định số tiền mà Liễu chiếm đoạt của các bị hại trên toàn quốc lên tới hàng trăm triệu đồng.
Với thủ đoạn lập nhóm bán sỉ quần áo ở trên Zalo và mời nhiều người tham gia vào nhóm có tên là nhóm 1 sỉ bé rượu.
Sau đó Liễu đã tìm mua một tài khoản ngân hàng SHB thuộc chủ sở hữu của Phan Thị Ngọc Diệu dùng để giao dịch với khách.
Để lấy lòng tin tới mọi người, Liễu thường xuyên đăng hình ảnh kèm quần áo giá sỉ để khách chọn mua.
Mỗi lần chốt hàng, Liễu yêu cầu khách hàng chuyển hết số tiền hàng mới gửi đi.
Sau khi nhận được tiền thì Liễu chặn ngay Zalo của bị hại và xóa họ khỏi nhóm sỉ để chiếm đoạt số tiền.
Quá trình khám xét, lực lượng công an đã thu giữ đồ vật, tài liệu, chứng cứ xác định với thủ.
Đoạn trên, Liễu đã chiếm đoạt của hàng chục bị hại trên toàn quốc số tiền lên tới hàng trăm triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Thị Thúy Liễu đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Tại tỉnh Thanh Hóa, Công an huyện Triệu Sơn phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã điều tra làm rõ và bắt giữ hai đối tượng là Trần Minh Hiếu và Phạm Văn Đông.
Đều sinh năm 1998, trú tại thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó, Công an huyện Triệu Sơn đã liên tiếp nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Có việc hai đối tượng lạ mặt đi xe máy đến các cửa hàng mua đồ.
Sau đó nhờ người bán hàng đổi tiền tài khoản lấy tiền mặt.
Sau đó thực hiện các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Chỉ tính trong ngày 4 tháng 4, hai đối tượng này đã gây ra 4 vụ lừa đảo trên địa bàn huyện Triệu Sơn và Đông Sơn.
Điển hình, một tiểu thương ở chợ Dắt, thị trấn Triệu Sơn, huyện Triệu Sơn đã bị hai đối tượng này mua thịt lợn với giá là 150.000 đồng.
Sau đó nhờ đổi thêm 1,5 triệu đồng tiền mặt qua hình thức chuyển khoản.
Sau khi thao tác, hai đối tượng này cho xem giao dịch trên điện thoại.
Thấy chuyển khoản đã thành công đúng số tài khoản của mình, nạn nhân đã đưa tiền mặt cho chúng.
Khi hai đối tượng này bỏ đi, tiểu thương trên vẫn không nhận được tiền qua tài khoản thì mới biết mình bị lừa.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan công an khuyến cáo người dân cần hết sức cẩn trọng khi thực hiện các giao dịch mua bán.
Bằng hình thức chuyển khoản.
Mọi cá nhân tuyệt đối không đưa tiền mặt khi chưa thấy rõ tiền trong tài khoản.
Để tránh các đối tượng lợi dụng lừa đảo.
Trong khi đó, thì Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu và môi trường.
Công an tỉnh Nghệ An đã tạm giữ 824 mét khối cát và 9 thuyền vỏ sắt dạng tự chế.
Được sử dụng để khai thác khoáng sản trái phép tại khu vực sông Lam thuộc địa phận xã Long Sơn, huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An.
Trước đó, đồng loạt kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện 5 thuyền vỏ sắt đang khai thác cát sỏi tại khu vực nói trên.
Tất cả các thuyền đều không được đăng ký, đăng kiểm theo quy định.
Tiến hành kiểm tra tại bến thủy nội địa công ty trách nhiệm hữu hạn Lộc Khang Sông Lam.
Tại thôn 10 xã Long Sơn, huyện Anh Sơn.
Tổ công tác đã phát hiện 5 thuyền vỏ sắt dạng tự chế đang neo đậu.
Trong đó có 4 thuyền hoạt động khai thác khoáng sản trái phép vào sáng ngày 16 tháng 4.
Qua kiểm tra, những người điều khiển thuyền trực tiếp khai.
Số cát trên sông là không xuất trình được hóa đơn khai thác.
Tổ công tác đã tạm giữ 824 mét khối cát sỏi và 9 thuyền vỏ sắt dạng tự chế.
Tất cả đều không có số hiệu, không có đăng ký, đăng kiểm.
Hiện vụ việc đang được điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, nếu như trước đây người dùng mạng xã hội rất hào hứng với việc là ghép ảnh bằng công nghệ deepfake.
Khi mà giúp họ có thể hóa thân vào những hình ảnh, những thước phim của những người nổi tiếng.
Còn giờ đây thì họ sẽ phải suy nghĩ lại.
Khi mà thời gian gần đây đã xảy ra nhiều vụ lừa đảo.
Các đối tượng xấu đã lợi dụng công nghệ này để ghép những hình ảnh nhạy cảm.
Sau đó tống tiền nạn nhân.
Và trong đó thì có không ít các bạn trẻ là các sinh viên đã sập bẫy.
Là sinh viên nên việc sử dụng mạng xã hội là thường xuyên.
Dù khá cảnh giác với những thủ đoạn lừa đảo trên mạng xã hội.
Nhưng bạn sinh viên này không nghĩ đến một ngày mình lại là nạn nhân của thủ đoạn tinh vi này.
nhưng bạn sinh viên này không nghĩ đến một ngày mình lại là nạn nhân của thủ đoạn tinh vi này
Chắc là họ sẽ lấy được cái mặt của mình ấy ạ. Đó, xong rồi họ sẽ đem ghép vào cái clip kia.
Họ sẽ kiểu ghép là mình đang call video để mặt mặt mình ở đấy, còn bạn nữ kia này thì đang khỏa thân.
Ban đầu là họ sẽ lấy một nick khác họ gửi cho mình.
Họ bảo là nếu mà mình không đưa tiền, một cái nick tên là thu mua kiểu clip.
Họ bảo là họ mới thu mua được clip này, mình có muốn chuộc lại thì họ sẽ không đăng lên nữa.
Thì giá của bạn ấy sẽ là 5 triệu.
Nắm bắt được tâm lý của những bạn trẻ.
Khi những hình ảnh nhạy cảm do cắt ghép được phát tán trên không gian mạng.
Sẽ gây ra những tổn thương về tâm lý cùng những tổn hại sâu sắc về hình ảnh cá nhân trong xã hội.
Vì tâm lý e ngại, xấu hổ nên nhiều người không trình báo với cơ quan công an và thỏa hiệp chấp nhận mất tiền.
Ban đầu cũng sợ ạ, bởi vì thường thì mình cũng không có giao lưu đi chơi quá nhiều. Đó.
Xong rồi.
Ví dụ kiểu mình cũng khá là ngoan ấy.
Kiểu không không có ấy lắm gì.
Không bây giờ vẫn nhân rộng clip nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều.
Cái nick mà mình từng nói chuyện ấy, họ sẽ đòi mình là.
Họ sẽ bảo là.
Nó sẽ bảo là.
Bởi vì mình quá một tiếng mình không chuyển tiền cho họ ấy.
Nên là 5 triệu bây giờ sẽ là thành 20 triệu thì mới được họ gỡ cái clip đấy.
Đây là thủ đoạn được cơ quan công an cảnh báo.
Xuất hiện nhiều trong thời gian gần đây.
Và các nạn nhân chủ yếu là nam giới.
Các cơ quan chức năng cũng khuyến cáo.
Hành vi cắt ghép sử dụng hình ảnh của người khác.
Vào những video clip nhạy cảm.
Nhằm mục đích tống tiền.
Có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Về tội cưỡng đoạt tài sản.
theo điều một trăm bảy mươi bộ luật hình sự hai nghìn mười năm
2015. Hành vi mà cắt ghép hình ảnh.
Của một người nào đó trên không gian mạng.
Vào những ảnh nóng chẳng hạn.
Nhằm mục đích để tống tiền.
Thì rõ ràng là cấu thành cái hành vi là.
Cưỡng đoạt tài sản.
Về cấu thành của cái tội cưỡng đoạt tài sản.
Cho dù người ta không có kết quả xảy ra.
Không cưỡng đoạt được tài sản.
Nhưng mà cấu thành chỉ cần là.
Sử dụng những cái thông tin.
Đấy, để uy hiếp tinh thần của người khác.
Nhằm chiếm đoạt tài sản.
Đấy, thì đã đủ cấu thành cái tội cưỡng đoạt tài sản.
Mà theo điều 170 của Bộ luật Hình sự.
Thì tội cưỡng đoạt tài sản.
Thì cũng rất là lạc lõng.
Nhẹ nhất thì từ 1 năm.
Và nặng nhất có thể đến 20.
Năm tù tùy vào tính chất mức độ hành vi.
Cơ quan chức năng cũng khuyến cáo người dân.
Trong tình huống này, dù bị đe dọa thế nào.
Cũng cần trình báo cơ quan công an.
Để phối hợp xử lý vụ việc.
Tiếp tục với các thông tin khác.
Bộ Xây dựng vừa có công văn gửi.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội về việc tăng cường.
Quản lý thị trường bất động sản trên địa bàn.
Thời gian gần đây dư luận phản ánh.
Việc chung cư tăng giá chóng mặt.
Sốt giá khiến cho phân khúc nhà ở trong ngõ.
Cũng leo thang tại nhiều khu vực.
Tại một số khu vực dự án.
Khu trung cư có căn hộ nhà ở tăng giá nhanh.
Và cao ở mức bất thường.
Thậm chí một số đơn vị tư vấn bất động sản.
Ước tính giá bình quân trung cư tại Hà Nội.
Có thể lên tới 56 triệu đồng một mét vuông.
Phân khúc nhà ở vừa túi tiền.
Gần như biến mất khỏi thị trường.
Các chuyên gia và dư luận xã hội cho rằng.
Có hiện tượng thổi giá, làm giá đầu cơ.
Bộ Xây dựng đề nghị.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội kiểm tra.
Rà soát hoạt động giao dịch kinh doanh bất động sản.
Của các doanh nghiệp chủ đầu tư.
Sàn giao dịch bất động sản.
Môi giới bất động sản trên địa bàn thành phố.
Đặc biệt, Bộ Xây dựng yêu cầu chú trọng.
Kiểm tra tại các dự án khu trung cư.
Có hiện tượng tăng giá bất thường.
Như dư luận xã hội đã phản ánh.
Từ đó có biện pháp chấn chỉnh xử lý.
Các hành vi thổi giá, làm giá, đầu cơ.
Và hành vi vi phạm pháp luật kinh doanh.
Bất động sản nếu có.
Bộ Xây dựng đề nghị Ubnd tp Hà Nội.
Tập trung chỉ đạo có hiệu quả các nội dung này.
Và có báo cáo gửi về bộ trước ngày.
Tháng 4 năm 2024.
Cùng với thị trường bất động sản.
Thì trong thời gian qua.
Giá vàng cũng liên tục leo thang do nguồn cung khan hiếm.
Kèm theo nhu cầu sở hữu của người dân tăng cao.
Thậm chí có những lúc giá vàng lập đỉnh.
Từ 83 đến 84 triệu đồng một lượng.
Do đó, việc ngân hàng nhà nước.
Tổ chức đấu thầu vàng miếng SJC.
Để đáp ứng nguồn cung vàng ra thị trường.
Được đánh giá là việc làm cấp thiết.
Nhằm bình ổn thị trường trong thời điểm này.
Theo các chuyên gia.
Lần đấu thầu vàng này là việc làm cần thiết.
Để giúp hạ nhiệt cho thị trường vàng.
Trong bối cảnh hiện tại.
Việc đấu thầu này sẽ giải tỏa được tâm lý người dân.
Và nhà đầu tư ở trên thị trường vàng.
Trong suốt thời gian qua.
Nếu những phiên đấu thầu vàng diễn ra liên tục và đều đặn.
Thì nó có thể góp phần bình ổn thị trường vàng.
Và kéo giá vàng trong nước.
Về sát giá thế giới trong thời gian tới.
Bởi từ năm 2013 đến nay.
Ngân hàng Nhà nước cũng không cấp phép.
Nhập khẩu vàng về để sản xuất vàng miếng.
Nên khiến nguồn cung vàng miếng bị hạn hẹp.
Cái việc đấu thầu.
Cái vàng miếng SJC.
Nó có thể đáp ứng ngay.
Cái việc là hạ thấp.
Cái giá vàng miếng.
Xuống một cái mức phù hợp.
So với cái mức giá bình quân.
Của vàng thế giới.
Cái điều thứ hai.
Là nó đáp ứng được.
Cái yêu cầu.
Của cái thị trường.
Đó là tăng cái lượng cung.
Vàng miếng nói riêng.
Để từ đó làm cho cái giá vàng miếng.
Trên thị trường.
Nó gần với cái giá vàng nhẫn.
Và đồng thời vì tăng nguồn cung.
Cho nên cái lượng mà.
Cầu về cái vàng nhẫn.
Nó sẽ giảm bớt đi.
Và từ đó nó cũng làm cho cái giá vàng nhẫn.
Nó gần hơn với cái giá vàng thế giới.
Nguyên tắc giá cả trên thị trường.
Hình thành trên cơ sở quan hệ cung cầu.
Khi mà cầu tăng.
Mà cung không đáp ứng được.
Thì chắc chắn giá biến động.
Thế thì để xử lý vấn đề.
Có tính chất cấp bách.
Trong thời gian trước mắt.
Thì ngân hàng nhà nước.
Đã quyết định tổ chức thực hiện đấu thầu.
Khi mà đấu thầu.
Thì chắc chắn là nguồn cung tăng lên.
Mà nguồn cung tăng lên.
Thì cầu vẫn như vậy.
Thì chắc chắn nó sẽ làm cho.
Cái giá thu hẹp lại.
Cái giá cả nó sẽ giảm đi.
Và đặc biệt là giá thế giới.
Và giá trong nước sẽ thu hẹp lại.
Bên cạnh đó, các chuyên gia đánh giá.
Việc ngân hàng nhà nước.
Lấy vàng trong kho dự trữ ngoại hối.
Trong ngắn hạn.
Sẽ giúp quá trình đẩy nhanh.
Thời gian cung ứng vàng ra thị trường.
Qua đó có thể bổ sung ngay.
Nguồn cung cho thị trường.
và giảm áp lực tỷ giá.
Hối đoái ngoại tệ lên thị trường.
Cái việc mà chúng ta.
Dập và cung ứng.
Cái vàng từ cái kho.
Dự trữ ngoại hối.
Thì nó làm cho.
Cái nhu cầu.
Về ngoại tệ.
Để có thể mua sắm.
Nó cũng không phát sinh.
Và từ đó nó giảm cái áp lực.
Tỷ giá hối đoái.
Đặc biệt là của đồng đô la.
Với cái đồng Việt Nam.
Và nó làm cho cái thị trường.
Tài chính tiền tệ của chúng ta.
Nó bình ổn hơn.
Ngoài các giải pháp đảm bảo nguồn cung.
Cho thị trường vàng.
Trong thông báo mới đây.
Thủ tướng Chính phủ cũng yêu cầu.
Cần tăng cường ứng dụng.
Công nghệ thông tin.
Trong công tác giám sát.
Nhất là cương quyết.
Phải có hóa đơn điện tử.
Trong việc thực hiện.
Các giao dịch mua bán vàng.
Để nâng cao tính minh bạch.
Hiệu quả giám sát.
Đảm bảo thị trường vàng.
Hoạt động an toàn.
Công khai minh bạch.
Tiếp theo xin mời quý vị.
Cùng đến với các thông tin.
Đáng chú ý khác.
Trong Kinh tế phương Nam.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Nhìn từ việc thương hiệu.
Chuyên bán vali túi xách Mia.
Rời bỏ mặt bằng hot nhất.
Vòng xoay ngã sáu Phù Đổng, quận 1.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Có thể thấy thị trường bất động sản.
Nhà phố cho thuê.
Vẫn còn nhiều khó khăn.
Dù được dự báo.
Đang có dấu hiệu phục hồi.
Mặt bằng tại địa chỉ

Tọa lạc ngay vòng xoay ngã sáu Phù Đổng.
Mà Mia thuê.
Không phải quá xa lạ.
Đối với người dân Sài Gòn.
Cũng như những người dân.
Thường xuyên di chuyển ngang khu vực này.
Từng có nhiều thương hiệu F&B lớn.
Thuê mặt bằng này.
Đơn cử như Phúc Long.
Tuy nhiên, các thương hiệu này.
Đều lần lượt rời đi.
Khi giá thuê tăng cao.
Phúc Long từng thuê mặt bằng này.
Với giá 14.000 đô la Mỹ một tháng.
Gần 350 triệu đồng một tháng.
Nhưng phải rời đi.
Khi giá thuê lên 25.000 đô la Mỹ một tháng.
Hơn 600 triệu đồng một tháng.
Thế chỗ Phúc Long.
Lần lượt là Soya Garden.
Với giá thuê hơn 600 triệu đồng một tháng.
Nhưng cũng không trụ được bao lâu.
Người thuê gần nhất là Mia.
Với giá khoảng 700 triệu đồng một tháng.
Cũng đã vừa rút lui không lâu.
Sau khi kết thúc đợt bán Tết Nguyên đán 2024.
Đáng chú ý là sau khi Mia rời đi.
Giá thuê mặt bằng này.
Giảm về 600 triệu đồng một tháng.
Theo chia sẻ từ môi giới.
Liệu việc giảm giá.
Có giúp mặt bằng đắt đỏ này.
Tìm được người thuê mới hay không.
Thì vẫn phải chờ thời gian trả lời.
Nhưng theo quan sát.
Của một số đơn vị nghiên cứu.
Thị trường bất động sản cho thuê.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn đang ổn định.
Trong các tháng đầu năm 2024.
Để đảm bảo nguồn thu từ đất.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã lập và phê duyệt kế hoạch đấu giá.
Khu đất.
Do Trung tâm Phát triển Quỹ đất quản lý.
Với diện tích là gần 111 hectare.
Dự kiến thu về hơn 12.600 tỷ đồng.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Vừa đưa ra nhiều giải pháp.
Triển khai hiệu quả kế hoạch đấu giá đất.
Cơ sở nhà, đất do nhà nước quản lý.
Xác định giá đất cụ thể năm.
Dự án trên địa bàn tỉnh.
Phấn đấu hoàn thành kế hoạch thu ngân sách.
Theo đó, dự toán thu ngân sách tỉnh.
Năm 2024 được giao thu từ đất.
Là 7.000 tỷ đồng.
Trong đó, nguồn thu từ đấu giá đất.
Là 5.000 tỷ đồng.
Để đảm bảo nguồn thu từ đất.
Ủy ban Nhân dân tỉnh đã lập và phê duyệt.
Kế hoạch đấu giá 8 khu đất.
Do Trung tâm Phát triển Quỹ đất quản lý.
Với diện tích là gần 111 hectare.
Dự kiến thu về hơn 12.600 tỷ đồng.
Trong đó, 4 khu đất đấu giá.
Ở thành phố Vũng Tàu.
Ba khu tại huyện Long Điền.
Và một khu tại thị xã Phú Mỹ.
Dự kiến thu được trong năm 2025.
Là 5 tỷ đồng.
Người trúng đấu giá nộp lần một.
Trong vòng 90 ngày kể từ ngày phê duyệt.
Kết quả trúng đấu giá năm 2000.
Sẽ thu số tiền trúng đấu giá lần hai.
Hiện 8 khu đất đều đã được phê duyệt.
Kế hoạch sử dụng đất năm 2000.
Tỉnh cũng phê duyệt phương án đấu giá.
Trên 8 khu đất.
Trong đó, 6 trong số 8 khu đất đã có quyết định đấu giá.
Một trong 8 khu đất có quy hoạch chi tiết.
1 trên 500.
Tỉnh cũng đã phê duyệt chủ trương đầu tư.
Trong 8 khu đất.
Còn 6 trong 8 khu đất đang lập chủ trương đầu tư.
Một khu đất không lập theo quy định.
Ngoài các khu đất do Trung tâm Phát triển Quỹ đất.
Tỉnh quản lý.
Năm 2024, các địa phương trong tỉnh.
Cũng dự kiến đấu giá 20 khu đất.
Với diện tích gần 8,9 hectare.
Thu gần 620 tỷ đồng.
Ngày hội du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã thu hút hơn 160.000 lượt khách.
Đến tham quan mua sắm.
Doanh thu ước đạt 140 tỷ đồng.
Tăng 33,3% so với năm 2019.
Đây là cơ hội vàng.
Để khách du lịch được tiếp cận.
Và trải nghiệm các sản phẩm dịch vụ.
Với giá tốt.
Sự kiện nhận được sự quan tâm.
Của đông đảo du khách.
Và doanh nghiệp lưu trú lữ hành.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Không chỉ với du khách trong nước.
Nhiều khách du lịch quốc tế cũng đến đây.
Để tìm kiếm những sản phẩm phù hợp.
Với nhu cầu du lịch tại Việt Nam nói chung.
Và thành phố Hồ Chí Minh nói riêng.
Du khách người Anh này vừa có một chuyến đi xuyên Việt.
Từ Hà Nội, Huế, Quảng Bình và thành phố Hồ Chí Minh.
Có mặt tại ngày hội du lịch hôm nay.
Du khách được giới thiệu nhiều loại hình du lịch.
Tour tuyến lý thú và hấp dẫn.
Tôi nghĩ rằng sự kiện này rất hay.
Chúng tôi đã đi đến Củ Chi.
Giống như ở gian trưng bày ở đằng kia.
Thật là tuyệt vời khi được thấy cái cách.
Mà thành phố Hồ Chí Minh chuyển mình thay đổi như hiện nay.
Chương trình hôm nay rất là lớn và nhiều thông tin hữu ích.
Ở đây không chỉ giới thiệu các tour du lịch.
Ở thành phố Hồ Chí Minh mà còn có ở toàn Việt Nam.
Cùng với việc giới thiệu quảng bá các sản phẩm du lịch.
Cho du khách tham khảo trải nghiệm.
Ngày hội du lịch còn là dịp để giao lưu hợp tác.
Doanh nghiệp du lịch và thúc đẩy liên kết.
Vùng giữa các địa phương.
Nhằm nâng cao chất lượng và sức cạnh tranh.
Của sản phẩm du lịch để giữ chân du khách.
Tôi cho rằng đối với những công ty.
Có thương hiệu và có chiều sâu hoạt động.
Cái việc doanh nghiệp như chúng tôi.
Giữ lấy cái chất lượng.
Đó là cái sự sống còn.
Sự quan trọng sống còn.
Bằng nhiều cách, có thể là những cái chương trình.
Liên kết với các đối tác.
Hoặc là chúng tôi giảm cái lợi nhuận của mình.
nhưng mà bắt buộc một điều
Một điều là phải giữ được chất lượng.
Ngày hội du lịch thành phố Hồ Chí Minh.
Có quy mô hơn 150 gian hàng.
Từ 45 tỉnh thành.
Và 50 doanh nghiệp du lịch dịch vụ tham dự.
Với nhiều hoạt động đa dạng thiết thực.
Trong đó nổi bật là chương trình kích cầu du lịch.
Lớn nhất từ trước đến nay.
Với gần 400 sản phẩm dịch vụ du lịch.
Tổng giá trị ưu đãi hơn 50 tỷ đồng.
trong khuôn khổ ngày hội du lịch
Ngoài những hội thảo về chuyển đổi số.
Những hội thảo nêu về các ứng dụng.
Cũng như là cái công tác truyền thông marketing.
Và có những cái giới thiệu về những cái app.
Ứng dụng về du lịch y tế.
Cũng như là các cái sàn giao dịch về du lịch.
Thì từ đó thì tạo cho khách du lịch có điều kiện.
Để tham gia trực tiếp.
Book những cái tour trực tiếp.
Và có thể chủ động hơn.
Về cái việc mà giá tour khi mà chúng ta đặt từ sớm.
Là một trong bảy sự kiện quan trọng trong năm.
Của ngành du lịch thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày hội du lịch lần thứ 20 với chủ đề.
Năm hành trình sống động.
Đã được diễn ra tại công viên 23 tháng 9 quận 1.
Với các chuỗi sự kiện vừa phù hợp với thực tiễn.
Vừa cập nhật xu hướng thế giới.
Nhằm hướng đến chuyển đổi mô hình phát triển.
Theo đó, chuẩn bị sẵn sàng hành trang bước sang trang mới.
Với khát khao về một tương lai xanh hơn.
Bền vững hơn, sống động hơn.
Cho ngành du lịch của thành phố cũng như cả nước.
Giá vé máy bay nội địa cao gấp đôi ngày thường.
Khiến nhiều gia đình phải tính toán lại kế hoạch du lịch.
Trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và 1 tháng 5.
Theo ghi nhận.
Còn hơn 2 tuần nữa mới chính thức bước vào.
Kỳ nghỉ lễ.
Nhưng thời điểm này, để mua được một vé ghế phổ thông.
Chuyến bay nội địa.
Người dân phải chi bằng cả một tháng lương cơ bản.
Cụ thể, với chuyến bay chiều đến Phú Quốc.
Của hãng Vietnam Airlines.
Đi ngày 26 tháng 4.
Giá vé tối thiểu là 4,1 triệu đồng một ghế phổ thông.
Và giá vé của ngày đầu kỳ nghỉ 27 tháng 4.
Là hơn 5,5 triệu đồng.
Với ghế ngồi thương gia của chuyến bay này.
Giá cũng tăng lần lượt.
Từ hơn 5,6 triệu đồng đến 13 triệu đồng một vé.
Ở một chặng bay khác của Vietnam Airlines.
Đến Nha Trang, tỉnh Khánh.
Mức giá khứ hồi rẻ nhất là 7,5 triệu đồng một người.
Cũng chặng bay trên.
Vietjet Air khai thác chuyến rẻ nhất.
Với mức khứ hồi là 4,3 triệu đồng một người.
Không riêng gì chặng bay thành phố Hồ Chí Minh Phú Quốc.
Hay thành phố Hồ Chí Minh Nha Trang.
Giá vé của các chặng bay nội địa khác.
Cũng tăng trong dịp nghỉ lễ này.
Điều này khiến không ít gia đình.
Phải tính toán lại kế hoạch du lịch trong nước.
Thay vì lựa chọn những địa điểm.
Cần di chuyển bằng đường hàng không.
Người dân lựa chọn ở lại thành phố, về quê.
Hoặc đi du lịch ở các địa điểm gần khu vực sinh sống.
Tại Trung tâm Hội nghị Triển lãm tỉnh Bình Dương.
Vừa diễn ra lễ khai mạc.
Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Horasis Trung Quốc.
Tham dự có đồng chí Trần Hồng Hà.
Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Nguyễn Văn Lợi.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bình Dương.
Chủ tịch Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Horasis.
Cùng các đồng chí lãnh đạo các bộ.
Ban ngành trung ương, lãnh đạo các tỉnh thành.
Phía Nam, đại diện các tổng lãnh sự quán.
Thương vụ và Hiệp hội các doanh nghiệp.
Nước ngoài tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và tỉnh Bình Dương.
Theo kế hoạch.
Diễn đàn Horacis Trung Quốc 2000.
Sẽ diễn ra trong 3 ngày.
Từ ngày 14 đến 16 tháng 4.
Tại Trung tâm Hội nghị và Triển lãm tỉnh Bình Dương.
Cùng các chương trình khảo sát và tham quan thực tế.
Diễn đàn có 6 phiên họp toàn thể.
Và 24 phiên đối thoại thảo luận diễn ra song song.
Đây là cơ hội để các nhà quản lý.
Các tổ chức doanh nghiệp tại Bình Dương.
Tiếp cận nắm bắt kịp thời những tri thức, tầm nhìn.
Các xu thế công nghệ tiên tiến của thời đại.
Nhằm phục vụ xây dựng và phát triển kinh tế xã hội.
Tại diễn đàn hợp tác kinh tế Horacis Trung Quốc 2022.
Tỉnh Bình Dương cũng đã tiến hành.
Trao 17 quyết định chấp thuận chủ trương đầu tư.
Và giấy chứng nhận đăng ký đầu tư.
Cho một số dự án tiêu biểu trên địa bàn tỉnh.
Trong thời gian qua.
Mặc dù chịu nhiều ảnh hưởng với tình hình kinh tế chính trị toàn cầu.
Bình Dương vẫn là một điểm sáng.
Và thu hút đầu tư nước ngoài.
Lũy kế đến nay.
Bình Dương đứng thứ ba cả nước.
Về thu hút vốn đầu tư nước ngoài.
Với 4.266 dự án.
Với tổng vốn đầu tư đăng ký hơn 40,6 tỷ usd.
Chiếm hơn 8,5% tổng vốn đầu tư FDI của Việt Nam.
sở giao thông vận tải
Sở Giao thông Vận tải.
Và Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa đưa vào hệ thống xe điện chạy nội đô.
Phục vụ du khách.
Loại phương tiện mới này hướng tới sử dụng năng lượng xanh.
Không thải khí độc ra môi trường.
Đặc biệt là quảng bá hình ảnh.
Và đem đến cảm giác tiếp xúc cảnh quan.
Và cuộc sống của người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Một cách gần gũi nhất.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức.
Của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Những chiếc xe này sử dụng điện.
Không khí thải và không tiếng ồn động cơ.
Được thiết kế nhỏ gọn.
Nên có thể di chuyển được cả những tuyến đường nhỏ.
Có nhiều loại phương tiện đi lại.
Thiết kế mái che, không gian mở.
Tạo cảm giác thông thoáng mát.
Góc quan sát rộng, chân thực gần gũi.
Với các môi trường xung quanh.
Loại phương tiện mới được thí điểm.
Dành riêng phục vụ du khách tới tham quan thành phố Hồ Chí Minh.
Trong ngành giao thông vận tải cũng vậy thôi.
Tức là hiện nay cũng đang có nhiều cái đề án.
Nhiều cái giải pháp.
Để sử dụng.
Các loại phương tiện.
các loại phương tiện giao thông
Thân thiện với môi trường.
Hạn chế bớt.
Cái khí thải ra môi trường.
Thì đối với thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đang triển khai.
Một số cái đề án.
Các tuyến xe buýt điện.
Cũng như các loại hình giao thông.
Ví dụ như là.
Các cái xe điện.
Để có thể là trước mắt.
Thì chở khách đi tham quan du lịch.
Chính cho cái việc.
Lưu thông của người dân.
Gọi là giao thông công cộng.
Thì hiện nay.
Thì thành phố.
Cũng đang giao cho.
Sở Giao thông Vận tải.
Là xây dựng.
Một cái đề án.
Gọi là đề án.
Thì trong đề án đó.
Cũng đề cập.
Đến nhiều nội dung.
Cái việc là.
Chuyển đổi phương tiện.
Trong thời gian sắp tới.
Điểm nhấn đặc biệt.
Là những trang phục áo bà ba.
Mũ tai bèo.
Của người dân Nam Bộ.
Thường được người điều khiển.
Và hướng dẫn viên.
Khoác lên người.
Trong suốt quá trình phục vụ du khách.
Vừa tạo sự mộc mạc.
Vừa giới thiệu đến du khách quốc tế.
Nét văn hóa đặc trưng.
Của nhân dân Nam Bộ.
Những trang phục này.
Đã gắn liền với đồng bào miền Nam.
Từ hàng trăm năm qua.
Cái hình ảnh.
Chiếc áo bà ba.
Thì làm cho.
Người ta liên tưởng đến cái vùng.
Nam Bộ rất là nhiều.
Waart.
Đó là khi mà mình là người Việt Nam.
Thì mình hiểu là như vậy.
Nhưng mà đối với người nước ngoài á.
Thì khi họ nhìn thấy.
Cái hình ảnh đó.
Thì họ cũng sẽ có.
Có sự tò mò.
Và họ thấy là.
Đem hình ảnh.
Họ rất là đặc trưng.
Việt Nam.
Và tôi nghĩ là.
Đây là một cái cách.
Mà mình quảng bá.
Về du lịch.
Hình ảnh của con người.
Rất là tốt.
Mà mình cần nhân rộng hơn.
Thay vì du lịch truyền thống.
Thì mình chỉ đến.
Những cái địa điểm.
mà nó lớn
ở thành phố
Định.
Nó lớn ở thành phố.
mà nó local
nó địa phương hơn
thì cái việc mà
Có những cái.
Trải nghiệm.
mình có thể đi
Local, nó địa phương.
Hơn á, thì cái việc mà mình có những cái tuyến xe như thế này, mình có thể đi vào những cái tuyến đường mà nó mang tính địa phương.
Và nó nhỏ hơn.
Hệ thống xe điện.
Gồm 70 chiếc.
Loại 5 đến 14 chỗ.
Trong giai đoạn đầu.
Chủ yếu phục vụ.
Ở quận 1.
thành phố Hồ Chí Minh.
Và du khách có thể.
Chỉ định điểm đến.
Trong khu vực này.
Phương tiện thân thiện.
Với môi trường này.
Đã được kiểm định.
Đảm bảo các yếu tố an toàn.
Khi di chuyển trong đô thị.
Người điều khiển phương tiện này.
Phải có giấy phép.
Lái xe hạng B2 trở lên.
Bên cạnh còn là kiến thức cơ bản.
Để giới thiệu du khách.
với tiêu chí của thành phố hồ chí minh
Muốn phát triển kinh tế đêm.
Và thu hút khách du lịch.
Thành ra là các bạn cũng thấy là.
Bên công ty cũng đưa ra.
Các sản phẩm thiết kế.
Là thuần cho phục vụ du khách.
Được sử dụng.
cái hệ thống thanh toán
Không tiền mặt.
toàn bộ là hệ thống thanh toán
Tiền mặt.
Và cũng có thiết kế xe.
Là có một cái bàn.
Thư giãn cho hành khách.
Có thể là dùng nước.
Cà phê trên đó.
Với những phương tiện.
Có kích cỡ nhỏ.
Những cái xe 7 chỗ như này.
Thì chúng tôi có thể là.
Dễ dàng tiếp cận.
Với các hệ thống khách sạn.
Và đặc điểm của Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì rất nhiều đường nhỏ.
Và các cái đường nhỏ hẹp.
Thì lại cũng tập trung.
Nhiều khu khách sạn trong đó.
Thì chính vì cái nhận thấy.
Cái điều đó.
Thành ra chúng tôi đã đề xuất.
Dự án này.
Và với dự án được đưa ra.
Thì Sở Giao thông.
Sau quá trình đánh giá.
Và thẩm định.
Thì cũng nhận thấy được.
Cái sự phù hợp.
Với môi trường đô thị.
Của Thành phố Hồ Chí Minh.
Nên đã nhận được sự ủng hộ.
Và cũng như hướng dẫn.
Để hoàn thiện cái đề án.
Tỉnh thành phố phê duyệt.
Dịch vụ đi xe điện.
Sẽ có thuê theo giờ.
Và thuê chuyến.
Mức giá 120.000 đồng 30 phút.
Ban ngày trước 18 giờ.

Ban đêm sau 18 giờ.
Thuê chuyến trong vùng.
Được phép hoạt động.
Một điểm đón.
Đến một điểm khác.
Là 60.000 đồng.
Và ban đêm là 120.000 đồng.
Quá trình đặt vé.
Hành khách sẽ thanh toán tự động.
Không dùng tiền mặt.
Sau giai đoạn này.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ đánh giá kết quả.
Và nhân rộng xe năng lượng điện này.
Ra nhiều địa bàn khác.
Không chỉ vận chuyển khách du lịch.
Mà có thể sẽ trở thành.
Một phần của hệ thống xe buýt công cộng.